Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, đại diện Tổng cục Phòng chống thiên tai đã đi kiểm tra một số kè đập và khu neo đậu tàu thuyền tránh trú bão.
Đồng thời nhắc nhở địa phương, đây là cơn bão mạnh, tuyệt đối không được chủ quan.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, tâm bão số 5 nằm ở khu vực giữa hai tỉnh Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Đến thời điểm này, tỉnh Thừa Thiên Huế đang khẩn trương hoàn tất các công đoạn để sẵn sàng ứng phó với bão. Trước hết là chúng tôi muốn là nhất là đối với phía biển ấy, thì là các phối hợp là phải gọi.
trung tâm khí tượng thủy văn quốc gia tâm bão số năm nằm ở khu vực giữa hai tỉnh thừa thiên huế và quản trị
tâm bão số năm nằm ở khu vực giữa hai tỉnh thừa thiên huế và quản trị